Lược quốc gia về bình đẳng giới, trên cơ sở ý kiến của Thường trực Ủy ban Xã hội, Tổng thư ký Quốc hội dự kiến có thể bố trí thảo luận nội dung này cùng với các phiên thảo luận ở tổ và hội trường về kinh tế xã hội. Dự kiến tổng thời gian làm việc của Quốc hội là 26 ngày, khai mạc vào ngày 20 tháng 5 năm 2024 và dự kiến bế mạc vào sáng ngày 27 tháng 6 năm 2024. Trong đó có bố trí Quốc hội làm việc 2 ngày, thứ Bảy ngày 25 tháng 5 và ngày 8 tháng 6. Kỳ họp tiến hành theo hai đợt, cụ thể đợt 1 là 17 ngày, từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 8 tháng 6 năm 2024, đợt 2 là 9 ngày, từ ngày 17 tháng 6 đến sáng ngày 27 tháng 6 năm 2024. Ông Bùi Văn Cường cho biết thêm, công tác chuẩn bị nội dung kỳ họp đã và đang được các cơ quan hữu quan tiến hành khẩn trương nhằm đảm bảo chất lượng, tiến độ, kịp thời phục vụ kỳ họp. Thưa quý vị, trước đó vào chiều ngày 15 tháng 4, trong phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, khai mạc dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ,
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét cho ý kiến về nhiều nội dung trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 7.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội dự kiến diễn ra trong vòng 4 ngày làm việc để cho ý kiến 18 nội dung và 3 nội dung cho ý kiến bằng văn bản.
Thứ nhất, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục cho ý kiến các nội dung trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 7 tháng 5 năm 2024, gồm cho ý kiến về dự kiến chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2025.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2024, cho ý kiến về các dự án luật dự kiến trình Quốc hội thảo luận lần đầu tại kỳ họp thứ 7.
Theo đó, có 5 dự án luật là dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật dược, dự án luật di sản văn hóa sửa đổi.
Dự án luật tư pháp người chưa thành niên, dự án luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi, dự án luật quy hoạch đô thị và quy hoạch nông thôn.
Thứ hai, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến báo cáo kết quả thực hiện chương trình giám sát năm 2023 và những tháng đầu năm 2024.
Dự kiến chương trình giám sát năm 2025 của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, xem xét kết quả giám sát của đoàn giám sát của Quốc hội.
Về thực hiện nghị quyết số 43/2022 Quốc hội 15 ngày 11 tháng 1 năm.
2022 của Quốc hội về chính sách tài khóa, tiền tệ hỗ trợ chương trình phục hồi, phát triển kinh tế xã hội.
Và các nghị quyết của Quốc hội về một số dự án quan trọng quốc gia đến hết năm 2025.
Cho ý kiến bước đầu về dự thảo báo cáo kết quả giám sát chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông từ 2009 đến hết năm 2020.
Thứ ba, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến đối với tờ trình về đề xuất điều chỉnh chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm.
Tờ trình số 112 TRCP ngày 28 tháng 3 năm 2024 của Chính phủ về báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án đầu tư xây dựng đường cao tốc Bắc Nam phía Tây đoạn Gia Nghĩa Đắk Nông, Chơn Thành, Bình Phước.
Thứ tư, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ bảy.
Thứ năm, đối với các nội dung xem xét thuộc thẩm quyền của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Gồm xem xét báo cáo tổng hợp kết quả giám sát văn bản quy phạm pháp luật thuộc lĩnh vực phụ trách của Hội đồng dân tộc.
Các ủy ban của Quốc hội năm 2023, cho ý kiến về tờ trình số 01 TT CTN ngày 1 tháng 3 năm 2024 của Chủ tịch nước.
Về việc ký hiệp ước vay giữa nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Ngân hàng Tái thiết và Phát triển Quốc tế IBRD.
Cho dự án hạ tầng ưu tiên và phát triển đô thị thích ứng với biến đổi khí hậu thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Báo cáo số 71 BCCP của Chính phủ về một số nội dung dự kiến sửa đổi bổ sung tại Nghị định số 08/2019 NDCP ngày 23 tháng 1 năm 2019.
Quy định một số chế độ đối với thành viên cơ quan Việt Nam ở nước ngoài.
Cho ý kiến về việc tổ chức lại Trung tâm Tin học thành Cục Công nghệ Thông tin và Dữ liệu Kiểm toán thuộc Kiểm toán Nhà nước.
Xem xét báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 3 năm 2024.
Theo chương trình dự kiến, phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Sẽ diễn ra trong vòng 4 ngày từ chiều 15 tháng 4 đến sáng 22 tháng 4 để xem xét.
Cho ý kiến nhiều vấn đề quan trọng cụ thể.
Ngày 15 tháng 4, sau phát biểu khai mạc của Chủ tịch Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội dành thời gian cả ngày để cho ý kiến chương trình xây dựng luật.
Pháp lệnh năm 2025, điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2025.
Ngày 16 tháng 4, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 3 năm 2024.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến về tờ trình số 01 TT-CTN ngày 1 tháng 3 năm 2024 của Chủ tịch nước.
Về việc ký hiệp ước vay giữa nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Ngân hàng Tái thiết và Phát triển Quốc tế IBRD.
Cho dự án hạ tầng ưu tiên và phát triển đô thị thích ứng với biến đổi khí hậu thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Cho ý kiến về tờ trình số 04 TRCP ngày 19 tháng 2 năm 2024 của Chính phủ.
Về phương án xử lý nguồn tiền thực hiện phán quyết của trọng tài quốc tế.
Vụ kiện hợp đồng dầu khí LO 01 và 02.
Trong phiên làm việc buổi chiều ngày 16 tháng 4.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật dược.
Xem xét tờ trình về đề xuất điều chỉnh chủ trương đầu tư.
Chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn.
Ngày 17 tháng 4, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về dự án Luật Di sản văn hóa sửa đổi.
Xem xét báo cáo số 71.
Bccp của Chính phủ về một số nội dung dự kiến sửa đổi, bổ sung tại Nghị định số 08/2019 NDCP ngày 23 tháng 1 năm 2019.
Quy định một số chế độ đối với thành viên cơ quan Việt Nam ở nước ngoài.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến về việc tổ chức lại Trung tâm Tin học thành Cục Công nghệ Thông tin và Dữ liệu Kiểm toán thuộc Kiểm toán Nhà nước.
Cho ý kiến về tờ trình số 112 TRCP ngày 28 tháng 3 năm 2024 của Chính phủ.
Về báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án đầu tư xây dựng đường cao tốc Bắc Nam phía Tây đoạn Gia Nghĩa Đắk Nông, Chơn Thành, Bình Phước.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến việc chuẩn bị kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Ngày 19 tháng 4, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật tư pháp người chưa thành niên, dự án luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi.
Cho ý kiến về báo cáo kết quả thực hiện chương trình giám sát năm 2023 và những tháng đầu năm 2024.
Dự kiến chương trình giám sát năm 2025 của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét báo cáo tổng hợp kết quả giám sát văn bản quy phạm pháp luật.
Thuộc lĩnh vực phụ trách của Hội đồng Dân tộc, các ủy ban của Quốc hội năm 2023.
Trong ngày 19 tháng 4, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến bước đầu về dự thảo báo cáo kết quả giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông từ 2009 đến hết 2020.
Sáng ngày 22 tháng 4, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật quy hoạch đô thị và quy hoạch nông thôn.
Xem xét kết quả giám sát của đoàn giám sát của Quốc hội về thực hiện nghị quyết số 43/2022 Quốc hội 15 ngày 11 tháng 1 năm 2022.
Của Quốc hội về chính sách tài khóa, tiền tệ hỗ trợ chương trình phục hồi, phát triển kinh tế xã hội và các nghị quyết của Quốc hội.
về một số dự án quan trọng quốc gia đến hết năm 2021.
và những thông tin mới
Mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Đến đây thời lượng video đã kết thúc.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong video tiếp theo.